Vài năm gần đây, vào thời kỳ phát triển ồ ạt, các dự án BOT giao thông bắt đầu bộc lộ nhiều hệ lụy, bất cập khó xử lý.
Nhiều dự án trở thành những điểm nóng gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Cần phải nói rõ rằng thời gian qua, BOT giao thông mới nhen nhóm song đã phần nào bị lạm dụng và biến dạng.
Các dự án hầu hết được chỉ định thầu, nhiều công trình chưa thật sự cấp thiết song đã được lập dự án, đầu tư ồ ạt theo phong trào.
Cơ quan chủ quản không xây dựng được một kế hoạch căn cơ bài bản, trong khi lẽ ra BOT phải dành cho những dự án có tính chất liên vùng, điểm nghẽn phát triển để tăng hiệu quả đầu tư.
Vừa qua, tại cuộc họp thường trực chính phủ về xử lý các dự án BOT, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trực tiếp chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan xử lý dứt điểm các vướng mắc đối với các dự án, hoàn thành trước ngày 20 tháng 11.
Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết Để có lớp học hạnh phúc.
Nghề giáo đối diện với rất nhiều áp lực, từ cơ chế quản lý cho đến học sinh, xã hội, chế độ chính sách.
Nhưng có một thứ áp lực mà không phải thầy cô nào cũng nhận ra, đó là áp lực phải tự đổi mới mình.
Chính bản thân mỗi nhà giáo phải luôn tìm tòi, sáng tạo, đổi mới trong phương pháp giảng dạy, nâng cao chất lượng của mỗi tiết học, dành trọn vẹn cái tâm của nhà giáo cho học sinh mới có được một lớp học hạnh phúc.
Cũng liên quan đến nội dung này, mục vấn đề hôm nay trên báo Thời nay có bài Chắt lọc người giỏi vào sư phạm.
Vấn đề đào tạo sử dụng giáo viên trở nên nóng hơn bao giờ hết trong bối cảnh đòi hỏi phải tinh giản biên chế.
Trong các hội thảo về giáo dục gần đây, nhiều ý kiến chuyên gia tranh luận về điều này.
Trong đó có cả những đề xuất táo bạo như nên bỏ biên chế giáo viên, thay vào đó là cơ chế hợp đồng lao động dài hạn, khích lệ sự sáng tạo vươn lên.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng biên chế làm cho con người ta thụ động, mất động lực phấn đấu.
Thực tế nhiều giáo viên dạy hợp đồng rất giỏi, năng suất lao động cao, nhưng vì lý do nào đó mà không được vào biên chế.
Ngược lại, có nhiều trường hợp sau khi được vào biên chế thì không còn động lực phấn đấu và đó là điều vô cùng tai hại cho ngành giáo dục.
Trong khi đó, trên trang nhất và trang 4 báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay có bài.
Nhà ở xã hội ở thành phố Hồ Chí Minh cung vẫn lệch cầu.
Năm 2018 được xem là dấu son của chương trình phát triển nhà.
Ở xã hội của thành phố Hồ Chí Minh với 6.750 căn hộ đã và đang bàn giao cho khách hàng.
Chín dự án nằm tại các quận 7, 11, 12 Thủ Đức.
Nói chung, đây là số nhà ở xã hội hoàn thành lớn nhất trong một năm từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng trước nhu cầu quá lớn, dự án xây chưa xong đã bán hết.
Để thúc đẩy hoàn thành được nhiều quỹ nhà, đòi hỏi sự chung tay giải quyết tổng thể từ trung ương đến địa phương.
Cởi trói cho các thủ tục cơ chế chính sách cũng như ưu tiên nguồn vốn cho người mua nhà.
Trong bối cảnh giá bán nhà ở thương mại leo thang từng ngày.
Việc chăm lo nhà ở xã hội cho người thu nhập thấp là hết sức có ý nghĩa.
Còn trong mục suy ngẫm đầu tuần, báo Hà Nội mới có bài Tín dụng đen và những hệ lụy.
Chỉ cần vào trang Google gõ từ khóa cho vay nóng lãi suất thấp hoặc cho vay không cần thế chấp.
Trong vài giây sẽ tìm thấy hàng triệu kết quả là những lời mời chào hỗ trợ tín dụng hấp dẫn.
Theo những lời quảng cáo có cánh này, chỉ cần một cú điện thoại thì ngay lập tức tiền tươi.
Sẽ được mang đến tận nhà cho người có nhu cầu vay.
Thế nhưng quả thật vay dễ trả khó.
Không chỉ bùng nổ các thành phố lớn, tín dụng đen giờ đã lan rộng đến các vùng quê vốn yên bình.
Kéo theo nguy cơ gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đẩy nhiều gia đình rơi vào cảnh tan cửa nát nhà, vợ chồng ly tán.
Bởi việc phải trả khoản vay với mức lãi suất cao từ 200 đến 300% một năm là điều cực kỳ khó khăn.
Và nếu không trả được thì người vay sẽ bị uy hiếp, đe dọa, gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản.